Vậy thì với Phó giáo sư Việt Hà, chế độ dinh dưỡng với lại tiêu hóa thì có cái sự liên quan gì hay không?
Vâng, khi mà nói đến dinh dưỡng thì tiêu hóa thì phải nói là rất liên quan.
Tại vì là cái chế độ dinh dưỡng của các bé thì sẽ ảnh hưởng đến cái sự phát triển cũng như là cái sự hoàn thiện của đường tiêu hóa.
Tại vì người ta vẫn nói là trẻ em thì không phải là người lớn thu nhỏ, mà trẻ em là một cơ thể phát triển.
Và đặc biệt là cái đường tiêu hóa của các cháu thì có rất nhiều cái sự biến động và hoàn thiện trong vòng 3 năm đầu đời.
Nếu như mà cái dinh dưỡng của mình mà không đầy đủ thì cái sự phát triển của các cái tế bào niêm mạc của đường tiêu hóa, các cái tế bào miễn dịch trên đường tiêu hóa cũng không đầy đủ được.
Và vì như vậy thì bé không thể có được một cái đường tiêu hóa khỏe mạnh.
Mà một đường tiêu hóa không khỏe mạnh thì rất khó để có thể hấp thu đầy đủ các cái chất dinh dưỡng cho xương, cho não và cho các cái cơ quan khác ở trong cơ thể. Thế.
Và khi mà đường tiêu hóa bị ảnh hưởng thì có ảnh hưởng gì đến cái chất dinh dưỡng không?
Thì chúng ta biết rằng là một ngày các bé ăn vào một cái lượng ăn rất lớn cũng giống như chúng ta thôi.
Thì một cái lượng ăn rất lớn như thế mà muốn chuyển hóa thành các cái chất để thay đổi được các cái cơ quan như là xương, như răng, như tim, gan, não, thận.
Thì nó phải được hấp thu.
Và nếu như một cái đường tiêu hóa mà bị tổn thương hoặc là bị bất thường cái gì đó.
Thì cái lượng dinh dưỡng có thể chúng ta cấp vào đầy đủ.
Nhưng mà các bạn ấy vẫn không đạt được.
Cái nhu cầu mà cơ thể bạn ấy cần.
Và chính vì như thế thì nó sẽ làm cho cái sự tăng trưởng của bạn ấy.
Nó sẽ không có được tốt.
Dạ vâng, rõ ràng một mối liên quan rất là mật thiết.
Chúng ta vẫn thấy được là khi mà chúng ta dinh dưỡng được đưa vào cơ thể.
Thì nó cũng có một cái cần một cái sự bài tiết ra.
Và xây dựng lên một hệ thống tiêu hóa sao cho thật là tốt.
Đúng không ạ? Một cái sự kháng thể cho trẻ em nữa.
Đó là những.